Với hành vi chống người thi hành công vụ, Nguyễn Chí Hiếu Minh Thanh, sinh năm 1994.
Trú tại huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang, vừa bị công an thành phố Cà Mau tiến hành khởi tố bắt tạm giam.
Sự việc xảy ra tại khu cách ly phòng chống dịch COVID-19 thuộc địa bàn khóm 7, phường 6, thành phố Cà Mau.
Theo hồ sơ, do nhớ lại mâu thuẫn từ trước, vào chiều ngày 4 tháng 7, Nguyễn Chí Hiếu Minh Thanh.
Là đối tượng cách ly tập trung tại Trung đoàn Bộ binh 896 đã đánh người cùng cách ly.
Nhận được tin báo, đồng chí cán bộ công an phường 6 thành phố Cà Mau cùng cán bộ có liên quan bảo đảm công tác an ninh trật tự và y tế.
Đã mời Thanh để làm rõ. Trong lúc làm việc, bất ngờ Thanh xông vào đánh đồng chí cán bộ công an.
Sau đó Thanh đã bị lực lượng làm nhiệm vụ khống chế và lập biên bản.
Được biết, Nguyễn Trí Hiếu Minh Thanh là đối tượng từng có một tiền án.
Việc điều tra được thực hiện theo đúng quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Và hiện Nguyễn Trí Hiếu Minh Thanh đã bị tạm giam để tiếp tục điều tra xử lý.